Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 5 bị cáo là Phạm Tuấn Hưng, 15 năm tù, Nguyễn Mạnh Cường, Nguyễn Công Mạnh cùng mức án 8 năm tù giam, Bùi Ngọc Sĩ và Nguyễn Minh Hải cùng trú tại huyện Đồng Phú cùng mức án là 10 năm tù giam về tội giết người.
Sáu bị cáo khác cùng mức án là 20 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sau khi tổ chức ăn nhậu, nhóm của Hưng đã hẹn nhóm của Huỳnh Văn Vinh giải quyết mâu thuẫn.
Hưng mang theo một khẩu súng hơi cùng với Mạnh, Cường, Sĩ và Hải chở nhau mang theo thêm dao đến trước cổng cụm công nghiệp Hà Mị để gặp nhóm của Vinh.
Vinh cũng cùng nhóm bạn của mình điều khiển xe máy mang dao rựa cùng một số hung khí tới chỗ hẹn.
Tại đây hai nhóm xảy ra xô xát đánh nhau, Hưng dùng súng hơi bắn đạn trì mang theo trước đó bắn 7 phát về phía hai nhóm đang đánh nhau.
Làm Mạnh, Cường và Long bị thương nặng. Hậu quả Long tử vong tại bệnh viện, Cường bị tỷ lệ thương tích là 49%, Mạnh là 28.